Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, trong các ngày đầu nghỉ Tết, số lượng tài xế vi phạm nồng độ cồn tăng đột biến.
Cảnh sát giao thông đã xử phạt gần 1.400 người vi phạm về nồng độ cồn.
Kết quả tuần tra kiểm soát trên tuyến đường bộ, cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện xử lý hơn 4.600 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 11 tỷ đồng, tước bằng lái xe của hơn 1.100 lái xe.
Đáng chú ý có đến gần 1.400 người bị xử phạt vì uống bia rượu vẫn lái xe.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, so với ngày 28 Tết Nguyên đán năm 2022, số vi phạm năm nay tăng hơn 1.000 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, tăng